Nếu dịch Covid-19 giảm xuống, màu xanh mở rộng hơn thì hoạt động được mở nhiều hơn.
Còn nếu vàng lên hoặc chuyển thành màu cam, màu đỏ thì hoạt động phải giảm đi.
Đó là khẳng định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Sáng ngày 12 tháng 11, bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã trao đổi với báo chí.
Về việc số ca nhiễm COVID-19 những ngày gần đây gia tăng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Phan Văn Mãi cho biết, việc F0 gia tăng nằm trong dự kiến của thành phố.
Vì khi mở cửa, việc giao thương tiếp xúc đi lại nhiều hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh và các quận, huyện, phường xã luôn theo dõi sát.
Thấy chỗ nào bất thường thì có phương án xử lý.
Nhưng những ngày gần đây, huyện Hóc Môn và huyện Nhà Bè có số ca nhiễm tăng.
Thì thành phố tập trung đánh giá, phân tích và có các biện pháp truy vết nhanh.
Bao vây xử lý kịp thời.
Trước băn khoăn của doanh nghiệp liệu rằng thành phố có siết chặt khi dịch bệnh gia tăng, ông Phan.
Cho biết, tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ đã khẳng định rất rõ.
Là phải thực hiện thích ứng an toàn.
Do vậy, độ mở của các hoạt động kinh tế, xã hội tùy thuộc vào tình trạng dịch bệnh.
Nếu dịch giảm xuống, màu xanh mở rộng hơn thì hoạt động được mở nhiều hơn.
Còn nếu vàng lên hoặc chuyển thành màu cam, màu đỏ thì hoạt động phải giảm đi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện nhiều địa bàn có nguy cơ dịch bệnh.
Ở cấp độ 3 nguy cơ cao, có nơi ở cấp độ 2 nguy cơ trung bình.
Có nơi ở cấp độ 1 nguy cơ thấp, còn chung toàn thành phố đang ở cấp độ 2.
Số ca nhiễm hàng ngày đang tăng, nếu tới mức phải siết lại thì thành phố sẽ siết chặt.
Đồng thời cho biết việc đánh giá cấp độ dịch được thực hiện hàng tuần.
Người đứng đầu chính quyền thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận diễn biến dịch tại thành phố.
Và các địa phương vẫn đang diễn biến phức tạp nên cần phải cẩn trọng.
Chủ động phòng dịch, không được lơ là.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch củng cố hệ thống y tế nói chung.
Gồm y tế công cộng, y tế điều trị, y tế phục hồi.
Trong đó trạm y tế củng cố về cán bộ lãnh đạo, trưởng trạm, phó trạm.
Bổ sung cán bộ y tế, cơ chế chính sách cho hoạt động của trạm y tế.
Vừa qua, Sở Y tế thành phố đã có kế hoạch thành lập trạm y tế lưu động ở các phường.
Trong đó cán bộ y tế của các bệnh viện cấp thành phố làm nòng cốt xuống hỗ trợ cán bộ cơ sở.
Cùng tham gia để giải quyết các vấn đề trước mắt.
Sau này, thành phố sẽ xây dựng các cơ chế để đưa các bạn sinh viên ngành y tốt nghiệp.
Về làm việc tại trạm y tế một khoảng thời gian nhất định để bổ sung nguồn lực.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tới hết ngày 11 tháng 11, chuỗi lây nhiễm tại phường Phú Đô đã ghi nhận 57 ca covid mười chín.
Trong đó, riêng tổ dân phố 1 có tới 30 bệnh nhân.
Ban chỉ đạo nhận định tình hình dịch có thể tiếp tục phức tạp trong thời gian tới.
Nguy cơ phát sinh thêm nhiều ca dương tính thuộc chuỗi lây nhiễm này.
Hiện cấp độ dịch của phường Phú Đô được nâng từ cấp 2 lên cấp 3, nguy cơ cao.
Tuy nhiên, dự kiến thời gian tới có thể phong tỏa rộng hơn tổ 1.
Và nâng mức cấp độ dịch lên mức 4, nguy cơ rất cao.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh, trạm y tế lưu động tại phường Phú Đô.
Với 5 cán bộ y tế đã được kích hoạt.
Trong trường hợp dịch lan rộng, địa phương sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận Nam Từ Liêm cho biết.
Đang tập trung toàn lực triển khai các biện pháp khoanh vùng.
Xử lý các bệnh tại ổ dịch phường Phú Đô.
Lấy mẫu các điểm nguy cơ và xét nghiệm lần hai tại khu phong tỏa.
Bên cạnh đó, khẩn trương truy vết các đối tượng nguy cơ F1, F2 và người liên quan.
Cách ly ngay F1, F2 theo quy định, bóc tách kịp thời F ra khỏi cộng đồng.
Thực hiện phương châm khoanh vùng phong tỏa hẹp, xét nghiệm diện rộng.
Quận cũng đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền để người dân nhận thức đúng về phòng chống dịch.
Thích ứng linh hoạt, an toàn nhưng không chủ quan.
Yêu cầu người dân tiếp tục thực hiện nghiêm túc 5K, khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế, kể cả các trường hợp đã tiêm đủ vaccine.
Chuỗi lây nhiễm covid mười chín tại phường Phú Đô được phát hiện vào ngày bốn.
Trong 2 ngày này, qua xét nghiệm những người biểu hiện ho.
Sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo rẻ rác.
Đã ghi nhận tới 5 ca dương tính SARS-CoV-2 đều trú tại tổ dân phố 1.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm quyết định làm xét nghiệm diện rộng.
Gồm người thuộc diện liên quan đến F và một số đối tượng nguy cơ cao trên địa bàn phường Phú Đô.
Người bán hàng ở mặt đường, mặt ngõ. Kết quả phát hiện thêm nhiều f.
Thuộc địa bàn tổ dân phố 1 và các tổ dân phố khác.
Trong đó có một số trường hợp là trẻ em.
Ổ dịch được đánh giá có nguy cơ cao, lây lan lớn do khu vực này nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp.
Nhà san sát nhau, liền tường, dân cư đông đúc.
Hơn nữa, khu vực Phú Đô trước đây là làng, người dân vẫn theo văn hóa làng xã.
Các hộ gia đình thường xuyên giao lưu, tiếp xúc.
Thời gian qua, người dân giao thương gặp gỡ, đi lại tự do rất nhiều.
Nguy cơ lây nhiễm càng lớn, gây khó khăn cho việc tổ chức truy vết của lực lượng y tế.
Được biết, từ ngày 8 tháng 11, lực lượng chức năng đã phong tỏa 3 tổ dân phố của phường này.
Gồm tổ 1, tổ 5 và tổ 6, với 6 ngõ, lập 7 chốt trực 24 trên 24.
Ngành y tế tổ chức lấy mẫu 1.262 mẫu xét nghiệm của toàn bộ hộ dân trong khu vực phong tỏa, 228 hộ.
Và 1.142 mẫu của các đối tượng nguy cơ xung quanh nơi cư trú của ca bệnh dương tính ở tổ 1, 5 và 6.
Tổng số mẫu đã lấy là 2.404 mẫu.
Đồng thời, thông tin tuyên truyền cho người dân phường Phú Đô và các địa phương về tình hình phức tạp tại đây.
Khuyên cáo những ai đã đến ba tổ dân phố 1, 5 và 6 cần khai báo y tế, theo dõi sức khỏe.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế cộng đồng Việt Nam nhấn mạnh.
Ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất thời điểm này để khống chế dịch bệnh.
Tất cả người dân, đặc biệt là người trong ổ dịch.
Cần tuân thủ tuyệt đối thông điệp 5K, không được chủ quan.
Chỉ có 5K mới giúp cắt đứt chuỗi lây nhiễm, Phó giáo sư Phu nói.
Đặc biệt, người dân nên trung thực khai báo y tế.
Chủ động khai báo với y tế địa phương nếu từng tiếp xúc với các ca f f1.
Khai báo y tế khi có biểu hiện ho sốt, nghi nhiễm covid mười chín.
Về công tác chuyên môn, Phó giáo sư Phu cho rằng vấn đề truy vết.
Xét nghiệm cần thực hiện thật tốt, từ đó xác định nguy cơ chuỗi lây nhiễm.
Nguy cơ tới đâu phong tỏa tới đó.
Để làm tốt việc phong tỏa, cần chú ý đảm bảo an sinh.
Đời sống cho bà con trong khu vực cách ly.